Các trường hợp nhập cảnh về Việt Nam qua biên giới hiện đang được theo dõi cách ly theo quy định.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp diễn ra vào chiều ngày 5 tháng 2.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 2, tại Việt Nam đã phát hiện 10 ca dương tính với virus corona mới.
Nhiều trường hợp nhập cảnh về Việt Nam đang được theo dõi cách ly theo quy định.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tạm dừng tiếp nhận lao động từ Trung Quốc về quê ăn Tết quay trở lại Việt Nam làm việc.
Và lao động là người nước ngoài di chuyển qua các vùng dịch trong thời gian công bố dịch ncov.
Tạm dừng cấp giấy phép lao động mới cho lao động nước ngoài đến từ các vùng có dịch trong thời gian Việt Nam công bố dịch bệnh ncov.
Tổ chức Y tế Thế giới và Cơ quan Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ đã tài trợ 3.000 test thử nhanh xét nghiệm ncov.
Bộ Khoa học và Công nghệ cũng cho biết đang phối hợp với Bộ Y tế trong việc sản xuất kịp thời test nhanh này.